Công an huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam một đối tượng.
Dùng cuốc đánh lún sọ não người khác do mâu thuẫn từ chuyện nước tràn vào ruộng lúa của nhau.
Đó là đối tượng Phạm Hữu Quang, trú tại xã Bình Hòa, huyện Krông Anna.
Còn nạn nhân là anh Nguyễn Đức Huấn, trú tại cùng xã.
Theo đó thì gia đình anh Quang và anh Huấn có hai thửa ruộng lúa gần nhau, được ngăn cách bởi một mương nước.
Khi anh Huấn đi kiểm tra ruộng, phát hiện nước đang chảy vào làm ngập lúa vừa mới xạ.
Nên đã lấy đất đắp con mương lại, vì thế nước lại chảy sang thửa ruộng bên quang.
Thế vậy cả hai lời qua tiếng lại, sẵn có cuốc trong tay, Quang đã đánh vào đầu anh Huấn.
Làm nạn nhân gục ngay tại chỗ, anh Huấn bị thương tật 35%.